Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo điều hành giá đã họp với Ban chỉ đạo điều hành giá về kết quả công tác điều hành giá quý 1, định hướng công tác điều hành giá quý 2 và các tháng còn lại của năm 2020.
Mặt bằng giá cả thị trường trong quý 1 năm 2020 diễn biến theo chiều hướng tăng mạnh vào tháng 1 và giảm vào tháng 2, tháng 3.
Theo thống kê thì chỉ số giá tiêu dùng CPI trong quý 1 năm 2020 tăng 5,56% so với cùng kỳ năm 2019.
và mức tăng bình quân quý i tăng cao nhất trong năm năm giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Nguyên nhân là do tháng Tết nên một số mặt hàng tăng, trong đó có giá thịt lợn tăng ở mức khá cao.
Chỉ riêng trong quý 1, giá thịt lợn đã tăng 58,81% so với cùng kỳ năm trước, làm cho CPI chung tăng 2,4.
Mặt hàng tiêu dùng hiện có đến 700 mặt hàng, nhưng mặt hàng thịt lợn chiếm đến 7,2.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu thảo luận làm rõ nguyên nhân gây lộn xộn về giá, biện pháp nào để kiềm chế giá thịt lợn hiện nay.
Chúng ta đang nói ưu tiên thị phần trong nước, nhất là chúng ta đã bỏ ra hàng mười mấy nghìn tỷ bạc để phục hồi tái đàn.
Trong cái tái đàn mà chúng ta đã công bố là tương đối được 8-90%. Vấn đề nhập khẩu thịt lợn thì không gần đây mới tuyên truyền được đôi chút.
Nhưng mà người tiêu dùng không phải là tìm dễ.
Cho nên giá thịt lợn cứ vù vù tăng lên. Thì đây có trục lợi chính sách không? Có làm giá ra chuyện này không?
Thủ tướng nêu rõ nguyên nhân tăng giá lợn là ở đâu, lò giết mổ, chợ đầu mối hay thành phần nào đã hưởng lợi.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương thì hiện nay nguồn cung còn thiếu và con số của Bộ Nông nghiệp đưa ra chưa thật sự chính xác.
Chúng ta phải bám sát và phải đưa ra được con số hết sức chính xác về nguồn cung hiện nay trên toàn quốc.
Vì nếu ngay cả con số năm 20.
Là đã thiếu so khoảng hơn 20% theo báo cáo Bộ Nông nghiệp so với 2018 do dịch bệnh, mà chúng ta biết rõ đây là dịch bệnh là rất khách quan.
Đấy, và đầu năm của 2020 thì lại thiếu tiếp khoảng 20% nữa so với thời gian cùng kỳ của 2019.
Nhưng báo cáo các đồng chí, cá nhân tôi khẳng định là số đó chưa chính xác.
Vì ví dụ chúng tôi đã hỏi những cái nơi chăn nuôi lớn nhất, ví dụ như Đồng Nai, thậm chí họ nói có chỗ là thiếu đến 50%.
Và hiện nay rất nhiều các cái hộ.
Mà chăn nuôi nhỏ lẻ là người ta còn không có luôn.
Vì bản thân người ta bị dịch bệnh, bây giờ người ta tái đàn người ta cũng rất sợ lại đi vay tiền để nuôi được một số cái lợn, thế nhưng mà có thể bất cứ lúc nào lại bị dịch bệnh, cho nên người ta còn không dám tái đàn. Phải.

giống thì chúng ta sẽ khóc

Tái đàn thì báo cáo chí như vậy là trong cái thời gian vừa qua là tăng 3 triệu con.
Độ tăng của 15 doanh nghiệp này là 17%.
Thế còn tổng đàn báo cáo đồng chí là đầu năm 2020 tôi tính là theo số liệu thống kê là 2,6 triệu con.
Bao gồm 100, không bao gồm 110.000 con cu kỵ, dự kiến tăng trưởng 0,5% trên tháng.
6% trên năm là đà nái đấy.
Với cái khả năng dự kiến là tổng tiền hơi năm 2020.
Tương đương năm 2018.
Vì chúng tôi tính quý 1 là đạt hơn 800.000 tấn thì là thống kê là 811.000 tấn.
Thế và quý 2 thì đạt hơn 900.000 tấn.
Thế thì cũng sát sát với Tổng cục Thống kê, chúng tôi không phải là cái số liệu này sáng tác đâu ra cả.
Về giá điện, Bộ Công Thương khẳng định trong năm 2020 sẽ không tăng giá điện.
Và trong 3 tháng, tháng 4, tháng 5, tháng 6 sẽ giảm 10% giá điện để hỗ trợ người dân phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên trong tháng 4, tiền điện thu là của tháng 3, tháng 5 thì mới thu tiền điện của tháng 4.
Mặc dù giảm nhưng tiền điện sẽ tăng.
Đó là do người dân ở nhà chống dịch nên nhu cầu tiêu dùng nhiều.
Vì vậy tiền điện sẽ tăng lên ở tháng 5.